hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và thông tin chuyến bay, thì hộp đen được tìm thấy là thiết bị ghi âm buồng lái. Vậy chiếc hộp đen này sẽ bật mí gì về nguyên nhân của tai nạn kinh hoàng vừa rồi?
Và quy trình giải mã chúng ra sao? Mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Bài viết Quy trình giải mã hộp đen máy bay Trung Quốc rơi đăng tải trên VnExpress vào ngày 24 tháng 3 cho biết.
Theo một quan chức Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc, hộp đen được tìm thấy là thiết bị ghi âm buồng lái.
Ông này nói thêm, thiết bị nhìn có vẻ bị hư hỏng nặng bên ngoài, nhưng bộ phận lưu dữ liệu còn tương đối nguyên vẹn.
Giới chức Trung Quốc cho hay cả hai hộp đen máy bay MU5735 đều do hãng Honeywell sản xuất, nhưng không nêu cụ thể số model.
Quang Gia Nành, tổng biên tập viên tạp chí Kiến thức Hàng không có trụ sở tại Bắc Kinh, nói vào hôm 23 tháng 3 rằng.
Bộ phận lưu trữ tương đối nguyên vẹn, cho thấy nhiều khả năng dữ liệu vẫn còn được bảo toàn.
Dữ liệu này sẽ cung cấp bằng chứng để điều tra nguyên nhân tai nạn, đồng thời đóng vai trò quan trọng để đưa ra báo cáo phân tích đáng tin cậy.
Trên thực tế.
Hộp đen máy bay không phải màu đen như tên gọi mà thường được sơn màu cam nổi bật.
Các chuyên gia vẫn tranh cãi về nguồn gốc tên gọi hộp đen.
Nhưng đều nhất trí rằng đây là manh mối quan trọng để giúp các điều tra viên đưa ra đánh giá khách quan về nguyên nhân máy bay gặp nạn.
Được cho là do nhà khoa học người Australia David Warren phát minh vào thập niên 1950.
Hộp đen ngày nay có trang bị bắt buộc trên mọi chuyến bay.
Với mục đích lưu trữ dữ liệu hành trình bay cùng các đoạn trao đổi của phi công và âm thanh buồng lái.
mục đích là
Mục đích của chúng không phải để truy trách nhiệm mà nhằm đúc rút kinh nghiệm từ các sự cố, ngăn ngừa tai nạn trong tương lai.
Mỗi hộp đen có trọng lượng khoảng 4,5 kg và gồm 4 phần chính.
Phần khung bên ngoài bao bọc thiết bị, bộ phát tín hiệu định vị dưới nước.
Phần lõi làm bằng thép không gỉ hoặc titan có khả năng chịu va đập cao.
Phía trong chứa những chip nhớ gắn trên các bản mạch và có kích cỡ bằng ngón tay để lưu dữ liệu.
Các hộp đen chịu được lực tác động gấp 3.400 lần so với khối lượng của chúng.
Gần như sống sót trong mọi trường hợp máy bay bị phá hủy.
Hộp đen trên thực tế gồm hai thiết bị riêng biệt, bộ ghi âm buồng lái CVR.
Ghi lại giọng nói của phi công, các âm thanh trong buồng lái và bộ ghi dữ liệu hành trình bay FDR.
Để có được thông tin từ hộp đen, các kỹ thuật viên sẽ phải bóc các lớp vật liệu bảo vệ.
Và cẩn thận làm sạch các cổng kết nối, đảm bảo không vô tình xóa mất dữ liệu.
Sau đó, các tiệp âm thanh dữ liệu được tải xuống và sao chép lại.
Các tệp thô này là vô nghĩa nếu không được giải mã và chuyển thành dạng biểu đồ.
Các nhà điều tra đôi khi sử dụng phương pháp phân tích quang phổ nhằm phát hiện những âm thanh báo động rất nhỏ.
Hoặc tiếng động thoáng qua đầu tiên của một vụ nổ được CVR ghi lại.
Dung lượng lưu trữ dữ liệu của hộp đen tùy thuộc vào từng mẫu thiết bị của Honeywell.
Theo ghi nhận gần nhất về vụ rơi máy bay Boeing 737-800 của hãng hàng không Air India Express năm 2000.
Cùng mẫu với máy bay hãng China Eastern Airlines, CRV có khả năng.
Ghi lại âm thanh kỹ thuật số trong 120 phút.
Thừa thời gian để ghi lại hành trình bay dài 66 phút của MU 5735 trước khi gặp nạn.
Thiết bị FDR trên máy bay Air India Express đã ghi lại toàn bộ dữ liệu bay trong 25 tiếng.
Zhu Tao, quan chức cơ quan quản lý hàng không Trung Quốc cho biết, hộp đen đang được gửi đến cơ quan giải mã ở Bắc Kinh.
Thời gian giải mã và phân tích dữ liệu sẽ phụ thuộc vào tình trạng của hộp đen sau cú va chạm.
Báo cáo sơ bộ về tai nạn máy bay thường được công bố sau một tháng.
Nhưng rất ít thông tin.
Các cuộc điều tra sâu hơn thường mất một năm hoặc là lâu hơn để tìm ra nguyên nhân cụ thể của sự cố.
Vì tai nạn hàng không thường do nhiều yếu tố tổng hợp gây ra.
Các điều tra viên và chuyên gia hàng không nhận định khi chưa giải mã được hộp đen.
Giới chức sẽ khó tìm hiểu được nguyên nhân chiếc Boeing 737-800 lao xuống mặt đất ở phương gần như là thẳng đứng.
Với tốc độ là hơn 560 km trên giờ, sau đó chững lại, lấy lại độ cao.
Rồi tiếp tục lao xuống vùng núi ở tỉnh Quảng Tây, phía nam Trung Quốc.
Tai nạn thảm khốc khiến cho chiếc máy bay vỡ tan thành hàng nghìn mảnh nhỏ.
Giới chức Trung Quốc đến nay vẫn chưa tìm thấy dấu hiệu có người sống sót trong thảm kịch trên.
Sự cố rơi máy bay tại Trung Quốc vừa rồi khiến nhiều chuyên gia hàng không ngỡ ngàng.
Và không thể lý giải vì sao phi cơ lao xuống đất theo phương gần như thẳng đứng như vậy.
Bên cạnh những hy vọng lý giải được nguyên nhân vụ tai nạn qua phân tích hộp đen.
Có chuyên gia cho rằng kích vít điều khiển cánh đuôi ngang máy bay có thể giúp xác định được vấn đề này.
Cũng trên trang báo VN Express, bài viết dịch tổng hợp từ news.com.au và AFP mang tựa đề.
Bộ phận có thể hé lộ nguyên nhân máy bay Trung Quốc rơi thẳng đứng cho hay.
Dữ liệu do trang theo dõi hàng không Flightradar 24 thu thập cho thấy.
Máy bay đột ngột bổ nhào khi đang bay hành trình ở độ cao gần 9.000 m vào khoảng 14 h 20 phút ngày 21 tháng 3.
Hơn một giờ sau khi cất cánh.
Phi cơ ổn định trong 10 đến 20 giây ở khoảng 2.000 m.
Sau đó tiếp tục lao xuống với tốc độ gần 600 km trên giờ trong vài giây cuối cùng.
Chuyên gia hàng không Australia Neil Hansford nhận định rằng điều này rất khó giải thích.
Máy bay thường không thể rơi thẳng đứng như vậy, trừ khi xảy ra hư hỏng nghiêm trọng như gãy cánh.
Trúng tên lửa va chạm với phi cơ khác hoặc là phi công cố tình bổ nhào.
Giới chuyên gia cho rằng một linh kiện có thể là chìa khóa để giải mã bí ẩn tai nạn chuyến bay MU7.
Jan Brown, phi công máy bay Boeing 777 và blogger nổi tiếng.
Chuyên phân tích các sự cố hàng không cho rằng tình trạng kích vít kiểm soát cánh đuôi ngang của máy bay.
Có thể giúp các nhà điều tra xác định nguyên nhân.
Brown cho rằng, ngay cả khi bổ nhào, cánh máy bay có thể đủ tạo lực nâng để ngăn nó lao xuống theo phương thẳng đứng.
Brown cho biết, thực sự chỉ một thứ có thể khiến cho máy bay bổ nhào theo chiều thẳng đứng.
Và duy trì trạng thái này, đó là cụm cánh đuôi ngang.
Nếu xác định vị trí con ốc trên kích vít, giới chức có thể nhận định được trạng thái cánh đuôi ngang máy bay.
Trước khi nó va chạm với mặt đất.
Kích vít được sử dụng để điều chỉnh cánh đuôi ngang của máy bay, giúp phi cơ ngóc đầu lên hoặc là chúc mũi xuống.
Cánh đuôi ngang có thể đã bị khóa vào trạng thái nhất định, khiến cho nó không ngừng bổ nhào.
Brown nhận định và nói thêm rằng máy bay sẽ liên tục tăng giảm độ cao nếu không gặp vấn đề ở bộ phận này.
Các vụ tai nạn trong giai đoạn hành trình vốn ở độ cao và tốc độ ổn định cũng tương đối hiếm gặp.
Báo cáo do Boeing công bố năm ngoái cho biết chỉ 13% tai nạn hàng không máy bay gây.
Chết người trên toàn cầu trong giai đoạn 2011-2020 xảy ra trong giai đoạn bay hành trình.
Chuyên gia hàng không Trung Quốc Li Shaojin nêu quan điểm như sau.
Xét về quan điểm kỹ thuật, sự việc này không lẽ không thể xảy ra.
Máy bay thường sử dụng hệ thống lái tự động trong giai đoạn bay hành trình.
Thật khó tưởng tượng chuyện gì đã xảy ra.
Arthur Rowe, chuyên gia máy bay tại Australia, cũng bác bỏ khả năng xảy ra trục trặc động cơ.
Ông nói, các phi cơ dân dụng có thể bay bình thường sau khi động cơ ngừng hoạt động, dù thời gian này không dài.
Vụ tai nạn giống như là một sự cố mất điều khiển sau khi thất tốc ở độ cao lớn.
Có nhiều nguyên nhân như là các cánh lái bị kẹt hoặc là không phản hồi, nhất là cụm cánh đuôi, cũng như thiết lập lái tự động sai lầm.
Đây là vụ tai nạn hàng không đầu tiên ở Trung Quốc kể từ vụ rơi máy bay tại thành phố Y Xuân, tỉnh Hắc Long Giang hồi năm 2010, khiến cho 44 người thiệt mạng.
Sau vụ tai nạn ở Y Xuân, hàng không Trung Quốc đã trải qua 4.227 ngày bay an toàn, lập kỷ lục trong lịch sử hàng không dân dụng thế giới.
Ngành hàng không Trung Quốc cũng được đánh giá thuộc nhóm an toàn nhất thế giới trong 10 năm qua.
Theo Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc, tính tới ngày 19 tháng 2, thời gian bay an toàn liên tục của ngành hàng không dân dụng nước này đã vượt 100 triệu giờ.
Là thành tích an toàn tốt nhất trong lịch sử hàng không Trung Quốc và cũng là kỷ lục bay an toàn liên tục trong lịch sử hàng không dân dụng toàn cầu.
Liên quan tới việc tìm hiểu nguyên nhân chiếc máy bay mang số hiệu MU5735 bị rơi, mới đây giới chức Mỹ cho biết Trung Quốc đã mời các chuyên gia nước này.
đến hiện trường vụ sập máy bay boeing bảy trăm ba mươi bảy
Để hỗ trợ cuộc điều tra.
Báo VN Express với bài viết Trung Quốc mời Mỹ tham gia điều tra máy bay rơi, đăng tải vào ngày 23 tháng 3, dẫn lời của Bộ trưởng Giao thông Mỹ Peter Buttigieg cho biết.
Tôi cảm thấy được khích lệ khi giới chức hàng không dân dụng Trung Quốc đã mời Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ NTSB tham gia điều tra và tới hiện trường tai nạn.
Cơ quan hàng không liên bang sẵn sàng hỗ trợ NTSB bằng mọi cách có thể.
Phát biểu được đưa ra sau khi Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc CAAC thông báo đã tìm thấy.
Một trong hai hộp đen của chiếc máy bay chở 132 người gặp nạn ở Quảng Tây vào hôm 21 tháng 3.
Zhu Tao, quan chức CAAC cho hay, vỏ ngoài hộp đen đã bị hỏng nặng, nhưng bộ phận lưu trữ dữ liệu chỉ bị hư hại một phần và còn tương đối nguyên vẹn.
Hộp đen đang được gửi tới Bắc Kinh để giải mã, nhưng thời gian hoàn tất quá trình này sẽ phụ thuộc vào mức độ hư hại của nó.
NTSB bổ nhiệm một nhà điều tra an toàn hàng không cấp cao vào vai trò đại diện của Mỹ trong cuộc điều tra nguyên nhân tai nạn.
Giới chức Mỹ khẳng định CAAC.
Sẽ là cơ quan dẫn đầu điều tra, trong khi đại diện nhà sản xuất máy bay Boeing, hãng động cơ CFM và FAA đóng vai trò cố vấn kỹ thuật.
Giới chức Trung Quốc cho biết máy bay đáp ứng tiêu chuẩn vận hành trước khi cất cánh.
Cả ba phi công trong buồng lái đều trong tình trạng sức khỏe tốt.
Cơ trưởng thuộc China Eastern tuyển dụng vào tháng 1 năm 2018 có 6.709 giờ bay tích lũy.
Hai cơ phó có lần lượt là 31.769 và 556 giờ bay.
Trong đó, người thứ hai đóng vai trò quan sát viên để tích lũy kinh nghiệm.
Quan chức hãng China Eastern cho hay, cả ba phi công đều có chức năng tốt, cuộc sống gia đình của họ tương đối hòa thuận.
Máy bay Boeing 737-800 của China Eastern chở 123 hành khách và 9 thành viên tổ bay gặp nạn.
Lao xuống sườn núi ở huyện Đằng, thành phố Ngô Châu, khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc vào hôm 21 tháng 3.
Nỗ lực tìm kiếm được triển khai trong vài ngày qua, song vẫn chưa tìm được người nào còn sống sót.
Lực lượng cứu hộ Trung Quốc hôm nay phải tạm dừng chiến dịch tìm kiếm do mưa lớn trút xuống khu vực.
Nước mưa làm ngập hố va chạm nơi máy bay lao xuống, đồng thời gây nguy cơ sạt lở đất, đe dọa lực lượng tìm kiếm.
Thưa quý vị, vụ tai nạn nghiêm trọng ở Trung Quốc làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới ngành hàng không nước này.
Và chấm dứt kỷ lục 12 năm bay an toàn hàng không của Trung Quốc cũng như thế giới.
Hộp đen đầu tiên của máy bay vẫn đang được điều tra giải mã.
Chiếc hộp đen thứ hai cũng đang được lực lượng chức năng nước này tìm kiếm.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.